Ngày 8 tháng 9, Công an huyện Thủy Nguyên, Công an Hải Phòng đã triệt phá thành công.
Ổ nhóm đối tượng lập nhiều công ty để mua bán trái phép hóa đơn giá trị gia tăng.
Với số lượng lớn do Ngô Văn Phát sinh năm 1964 đăng ký thường trú tại quận Hồng Bàng, thành phố Hải Phòng.
Công an huyện Thủy Nguyên đã ra quyết định khởi tố vụ án số 113 về tội mua bán trái phép hóa đơn.
Và các quyết định khởi tố bị can đối với Ngô Văn Phát cùng đồng bọn.
Gồm Nguyễn Thị Loan sinh năm 1989, trú tại thành phố Hải Phòng và Vũ Văn Bảy sinh năm 1950, trú tại tỉnh Thái Bình.
Là giám đốc công ty cổ phần thương mại xăng dầu Phát.
Trần Thị Hằng sinh năm 1992, Nguyễn Thị Thúy sinh năm 1978, Mai Thị Nhài sinh năm 1994.
Lương Văn Giao, sinh năm 1991, trú tại thành phố Hải Phòng.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thủy Nguyên đang phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ.
Công an thành phố Hải Phòng điều tra làm rõ và mở.
Rộng vụ án.